Theo kết luận của Thanh tra Bộ Giáo dục và Đào tạo, ngày 1 tháng 1 đến 31 tháng 12 năm 2022, Hội đồng Anh đã liên kết tổ chức thi, cấp 45.679 chứng chỉ tiếng Anh Aptis và 58.414 chứng chỉ tiếng Anh IELTS trên toàn quốc. Trong đó, giai đoạn từ 1
Tháng 1 năm 2022 đến ngày 9 tháng 9 năm 2022, Hội đồng Anh đã thực hiện liên kết tổ chức 343 đợt thi cho 34.789 thí sinh và cấp 31.871 chứng chỉ tiếng Anh Aptis. Tổ chức 392 đợt thi IELTS trên giấy, cấp 33.196 chứng chỉ và 589 đợt thi IELTS trên máy tính và cấp 11.100.

46.216 chứng chỉ tiếng Anh, bao gồm Aptis và IELTS, đã được Hội đồng Anh cấp trong giai đoạn này.
Đến giai đoạn từ ngày 10 tháng 9 đến trước ngày Hội đồng Anh được Bộ Giáo dục và Đào tạo phê duyệt liên kết tổ chức thi cấp chứng chỉ tiếng Anh, đơn vị này tiếp tục liên kết tổ chức thi cấp 6.046 chứng chỉ Aptis đến trước ngày 10 tháng 11 và 8.219 chứng chỉ IELTS đến trước ngày 17 tháng 11, với tổng cộng là 14.265 chứng chỉ của cả hai loại. Tổng cộng cả hai giai
Từ 1 tháng 1 năm 2022 đến ngày 10 tháng mười một.
Năm 2022 với chứng chỉ Aptis và ngày 17 tháng 11 năm 2022 với chứng chỉ IELTS, Hội đồng Anh đã cấp giải phép 90.481 chứng chỉ, trong đó có 52.564 chứng chỉ IELTS.
Theo kết luận của Thanh tra Bộ Giáo dục và Đào tạo, giai đoạn 1 tháng 1 năm 2022 đến ngày 9 tháng 9 năm 2022, công ty trách nhiệm hữu hạn British Council chưa được phép liên kết tổ chức thi cấp chứng chỉ năng lực ngoại ngữ nước ngoài.
Theo quy định tại Điều 21, Nghị định 86/2018 NDCP, nhưng đã liên kết tổ chức thi và cấp chứng chỉ Aptis, chứng chỉ IELTS trên máy tính, vi phạm điểm B khoản 5, điều 6 Nghị định số 04/2021 NDCP về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giáo dục. Giai đoạn từ 10 tháng 9.
2022, đến ngày 10 tháng 11 và ngày 17 tháng 11, khi chưa được Bộ Giáo dục và Đào tạo cho phép, công ty trách nhiệm hữu hạn British Council thực hiện liên kết tổ chức thi, cấp chứng chỉ Aptis.
và chứng chỉ IELTS trên lãnh thổ Việt Nam là vi phạm quy định tại Thông tư số 11/2022 TT-BGDT ngày 26 tháng 7 năm 2022 của Bộ Giáo dục và Đào tạo và Điều 21 Nghị định 86/2018 NDCP ngày 6 tháng 6 năm 2018.
Của Chính phủ. Trước kết quả này, Thanh tra Bộ Giáo dục và Đào tạo kiến nghị Hội đồng Anh rà soát toàn bộ hoạt động liên kết thi cấp chứng chỉ năng lực ngoại ngữ của nước ngoài trên lãnh thổ Việt Nam.
Báo cáo Cục Quản lý Chất lượng đề xuất hướng xử lý với số chứng chỉ năng lực ngoại ngữ của nước ngoài đã được liên kết tổ chức thi trái quy định trên lãnh thổ Việt Nam.
yêu cầu hội đồng anh thực hiện đúng quy định cho phép của bộ giáo dục và đào tạo tại nghị định tám mươi sáu vào thông tư mười một hai nghìn mười hai
11 năm 2022. Về xử lý hành chính, Thanh tra Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu Hội đồng Anh tổ chức kiểm điểm, làm rõ trách nhiệm nếu có của tổ chức, cá nhân để xảy ra vi phạm theo quy định.
Báo cáo thanh tra Bộ Giáo dục và Đào tạo theo quy định.
Hội đồng Anh là tổ chức giảng dạy và khảo thí tiếng Anh hàng đầu trên thế giới.
Anh là tổ chức chính thống của Vương quốc Anh về phát triển văn hóa giáo dục.
Có mặt tại 110 quốc gia trên toàn cầu, liên kết mọi người thông qua các cơ hội học tập và các ý tưởng sáng tạo.
Hàng năm, Hội đồng Anh tổ chức hơn 3 triệu kỳ thi tại hơn 850 thành phố và khu vực.
Thi IELTS với Hội đồng Anh để trải nghiệm cơ sở vật chất và dịch vụ thi theo chuẩn quốc tế.
Hội đồng Anh có mặt tại Việt Nam từ năm 1993 và hiện có trụ sở tại Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Đem đến các cơ hội phát triển cho các cá nhân, các tổ chức giáo dục, các tổ chức chính phủ và tổ chức thương mại.
Trong các lĩnh vực giáo dục và đào tạo tiếng Anh, văn hóa, nghệ thuật và sáng tạo, thông tin về Vương quốc Anh, quản trị nhà nước.
Phương pháp giảng dạy tại đây luôn tạo ra một bầu không khí học tập hứng thú và hữu ích nhằm nâng cao hiệu quả học tập.
Luôn khuyến khích học viên trao đổi và làm việc tích cực với các học viên khác trong lớp.
Phát triển kỹ năng giao tiếp thực tế trong cuộc sống. Sử dụng đa dạng các phương pháp giảng dạy bởi mỗi học viên có một cách học khác nhau.
Sử dụng giáo trình của các nhà xuất bản hàng đầu thế giới và các tài liệu phụ trợ do giáo viên tự biên soạn.
Giúp các học viên phát triển đều các kỹ năng như nghe và nói, đồng thời củng cố và phát triển khả năng ngôn ngữ như từ vựng và ngữ pháp.
Luôn khuyến khích học viên mạnh dạn giao tiếp và không ngại nói sai, coi đó là một điều bình thường trong quá trình học tập.
Đánh giá quá trình tiến bộ của học viên qua việc theo dõi thường xuyên trên lớp và kết quả các bài kiểm tra.
Từ đó đưa ra những lời khuyên cụ thể cho từng học viên. Tin tưởng vào ý thức tự giác của học viên.
Và luôn khuyến khích học viên có trách nhiệm với việc học của mình và thể hiện điều đó trong quá trình học tập.
Chủ động thăm dò ý kiến phản hồi của học viên nhằm đảm bảo luôn cung cấp dịch vụ giảng dạy có chất lượng tốt nhất, đáp ứng nhu cầu của học viên.
Song song với việc giảng dạy tiếng Anh, Hội đồng Anh còn hỗ trợ phụ huynh giúp con mình học tốt tiếng Anh tại gia đình thông qua các hội thảo hoặc các bộ sách xuất bản dành riêng cho phụ huynh.
Trước đó, liên quan đến số chứng chỉ tiếng Anh được cấp trái quyết định của IDP và Hội đồng Anh.
Ngày 9 tháng 5, Bộ Giáo dục và Đào tạo phát đi thông báo khẳng định, trước thời điểm được Bộ Giáo dục và Đào tạo cấp phép.
Liên kết tổ chức thi cấp chứng chỉ năng lực ngoại ngữ của nước ngoài trên lãnh thổ Việt Nam.
Các đơn vị này đã có hành vi liên kết tổ chức thi cấp chứng chỉ năng lực ngoại ngữ của nước ngoài khi chưa được cấp phép, vi phạm quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Năm 2023, Cục Quản lý Chất lượng đã ban hành công văn số 889 QLCL QLVBCC ngày 9 tháng 6 năm 2023.
Về việc hướng dẫn xác minh chứng chỉ năng lực ngoại ngữ của nước ngoài và công văn số 999 QLCL QLVBCC ngày 15 tháng 6 năm 2023.
Về việc sử dụng chứng chỉ để miễn bài thi ngoại ngữ trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm hai nghìn hai mươi.
Như vậy, các chứng chỉ năng lực ngoại ngữ của nước ngoài do các đơn vị liên kết tổ chức thi cấp.
Khi đáp ứng các điều kiện bảo đảm chất lượng, sẽ tiếp tục được sử dụng bình thường theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo về thi.
Tuyển sinh và đào tạo, không ảnh hưởng tới quyền lợi của người được cấp chứng chỉ.
Ngoài Hội đồng Anh, trước đó, kết luận của Thanh tra Bộ Giáo dục và Đào tạo cho thấy.
Công ty IDP đã tổ chức thi và cấp 56.230 chứng chỉ IELTS trước thời điểm được Bộ Giáo dục và Đào tạo cho phép liên kết.
Tuy nhiên, trong thông báo văn tắt của mình, ngoài việc khẳng định số chứng chỉ trên vẫn được các tổ chức quốc tế trên toàn thế giới công nhận.
IDP không có một dòng nào đề cập tới sai sót của mình hay xin lỗi trong việc cấp trái quyết định 56.230 chứng chỉ IELTS.
Trước thời điểm được Bộ Giáo dục và Đào tạo cấp phép.
IELTS là hệ thống đánh giá tiếng Anh quốc tế, được hơn 100 cơ sở giáo dục đại học tại Việt Nam.
Chấp nhận chuyển đổi kết quả thi sang điểm môn tiếng Anh để tuyển sinh.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng cho phép thí sinh đạt từ 4.0 IELTS trở lên.
Được miễn thi tốt nghiệp trung học phổ thông môn ngoại ngữ.
Và theo thống kê của IELTS, điểm thi trung bình của người Việt Nam năm 2022 là 6.2, xếp thứ 23 thế giới.
Đang vào cao điểm thi cử, tuyển sinh mà thông tin về việc hàng trăm nghìn các chứng chỉ tiếng Anh được cấp phép trái quy định.
Mà thanh tra Bộ Giáo dục và Đào tạo phát ra lập tức khiến hàng chục ngàn gia đình ngồi trên lửa.
IELTS là bài thi Anh ngữ quốc tế uy tín.
Tại Việt Nam, IDP và Hội đồng Anh là hai đơn vị tổ chức thi.
Chứng chỉ này được chuộng vì khoảng 100 trường đại học ở Việt Nam chọn làm căn cứ đánh giá năng lực ngoại ngữ kết hợp với học bạ.
Điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông để tuyển sinh.
Sinh viên có IELTS cũng được miễn thi một số học phần tiếng Anh và xét công nhận chuẩn đầu ra ngoại ngữ để được cấp bằng đại học.
Ngoài ra, IELTS còn dùng cho mục đích du học, làm việc và định cư ở nước ngoài.
Thế nên những năm gần đây, IELTS đã thật sự gây sốt.
Hàng trăm đợt thi đã được liên kết tổ chức tại rất nhiều tỉnh thành.
Số lượng thí sinh luôn đông nghịt. Dù học phí và lệ phí thi khá chát là 4,6 triệu đồng một thí sinh.
Hiệu dụng của IELTS là vậy, cho nên bây giờ bảo trái phép thì những người liên quan tất nhiên hoang mang.
Hàng loạt câu hỏi đặt ra đối với những trường hợp đã dùng chứng chỉ cấp năm 2022.
Để thỏa điều kiện đỗ đại học, miễn thi môn tiếng Anh, công nhận tốt nghiệp đại học hay đã nhận bằng thạc sĩ thì có bị hồi tố không?
Mùa thi 2024 này, thí sinh dùng điểm IELTS đó để xét vào đầu đại học thì tính sao?
Trước mối lo của dư luận, Bộ Giáo dục và Đào tạo cuối ngày 9 tháng 5 đã phát đi thông tin giải tỏa.
Những chứng chỉ IELTS được cấp không đúng quy định khi đáp ứng các điều kiện bảo đảm chất lượng.
Sẽ tiếp tục được sử dụng bình thường theo quy định của Bộ Giáo dục Đào tạo về thi tuyển sinh và đào tạo.
Có thể quyền lợi của người có chứng chỉ sẽ không bị ảnh hưởng như Bộ Giáo dục và Đào tạo cam kết.
Nhưng cách giải quyết này có phần khôi hài và gây nghi ngại.
Tiến hành thanh tra và kết luận sai phạm để làm gì khi cái sai vẫn được hợp thức hóa?
Vai trò, uy thế của cơ quan quản lý nhà nước ở đâu khi mà đúng thì ổn, nếu làm sai cũng chẳng sao.
Cũng từ đây xin hỏi, chứng chỉ trái phép thì sắp tới các trường đại học có dám công nhận?
Chế tải IDP thế nào để không xảy ra những vụ tương tự?
Vẫn còn đó, hậu quả cay đắng từ scandal mới đây của APAC Leader, trường quốc tế Mỹ AISVN.
Hàng chục ngàn tỷ đồng được chủ đầu tư huy động từ phụ huynh rồi dùng sai mục đích, dẫn tới phá sản.
Cha mẹ học sinh cổng lưng chịu thiệt, con cái thì mất chỗ học. Vậy lỗ hổng nằm ở chỗ nào?
Phải chăng cơ quan chức năng đã buông lỏng công tác kiểm tra, giám sát do thiếu trách nhiệm hay vì có tiêu cực?
Câu đầu tiên nêu tại Điều 2 Luật Giáo dục 2019 là.
Mục tiêu giáo dục nhằm phát triển toàn diện con người Việt Nam có đạo đức, trí thức, văn hóa.
Nếu ngành giáo dục cứ để xảy ra liên tục những sự cố phản văn hóa, gây mất niềm tin như vậy thì làm sao đạt được mục tiêu?
Trên thực tế, tấm chứng chỉ IELTS không có lỗi, có chăng là do cung cách quản lý của cơ quan hữu trách thay đổi.
Theo tiến sĩ Lê Viết Quyến, Phó Chủ tịch Hiệp hội các trường đại học, cao đẳng Việt Nam, vi phạm nêu trên không phải là mới.
Những vi phạm này đặt ra bài toán quản lý và xử lý vi phạm thế nào để các cơ sở tổ chức thi khác không coi thường pháp luật.
Tuy nhiên, cơ quan quản lý nên xử lý theo hướng giảm nhẹ thiệt hại cho người học.